Thưa quý vị, hiện phần lớn khâu gieo trồng cây giống của người nông dân vẫn phụ thuộc vào các biện pháp thủ công.
Với trang thiết bị lạc hậu, làm hạn chế năng suất và chất lượng nông sản.
Bởi vậy, việc nghiên cứu và ứng dụng các giải pháp công nghệ mới vào khâu gieo trồng rất được chú trọng.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với robot gieo hạt tự động do anh nông dân Phạm Văn Hát.
Ở Hải Dương chế tạo để cùng tìm hiểu rõ hơn về công việc này.
Đây là mảnh ruộng của gia đình bà Trương Thị Luân ở huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Bình thường khi gieo hạt trên một cánh đồng rộng lớn như thế này, bà cho biết trước đây phải gieo hạt bằng tay thủ công.
Tốn rất nhiều thời gian và nhân công.
Tuy nhiên, khi được ứng dụng chiếc máy gieo hạt của anh Hát chế tạo, công việc này trở nên đơn giản hơn rất nhiều.
Từ ngày nhà tôi mua cái máy này đến giờ thì nói chung là nó làm.
Nó nhanh lắm mà nó giảm nhiều công nhân đi.
Nếu như mà không có cái máy này thì nếu mà công nhân thuê nhiều thì hết.
Mà cái máy này nó chạy, nó lúc cây nó lên nó có hàng ngang hàng dọc thẳng tắp.
Ban đầu chiếc máy do anh Hát chế tạo chỉ có chức năng đặt hạt giống.
Nhưng sau một số trang trại có nhu cầu đặt hàng máy to hơn, gieo được nhiều loại hạt hơn.
Nên anh đã tiếp tục nghiên cứu và cải tiến chiếc máy của mình.
Trước đây là cái.
Máy đặt hạt giống nó chỉ cần 3 phân là 3 phân.
Thế nhưng bây giờ nó là 3 phân và 5 phân, 10 phân, 20 phân, 25 phân là máy của tôi đều đi được hết.
Đấy, và đặt cũng đều chính xác như nhau.
Đấy, và máy nó có thể là tới mét 2, mét 3.
Gia đình ông Xế ở Gia Lộc, Hải Dương có gieo 9 sào hạt giống đủ loại.
Từ hoa lơ, bắp cải đến các loại rau củ quả khác.
Ông cho biết, nhờ có chiếc máy gieo hạt của anh Hát mà công việc làm cây con giống của gia đình ông trở nên nhàn hơn, hiệu quả hơn.
Gia đình tôi chưa mua được máy đấy thì nghe chừng làm nó vất vả lắm.
Người mà gieo trong một ngày thì chỉ được 3 lạng thôi.
Nhưng từ ngày có mua được cái máy đặt hạt của anh Hát ở dưới Tứ Kỳ tới nay.
Thì gia đình tôi ba người thì làm một ngày thì được ít nhất là 1,5 cân so với bỏ tay.
Thì nó nhanh gấp.
Được biết, điểm thiết kế kỹ thuật quan trọng của máy này nằm ở rulo mềm.
Làm nên tính năng vượt trội, giúp robot gieo hạt của anh có khả năng di chuyển tốt và vượt chướng ngại vật linh hoạt.
Ngoài ra, do chi phí hợp lý nên chiếc máy được ứng dụng rộng rãi cho các hộ gia đình trồng rau.
Mà còn phát huy hiệu quả trên cả các khu vực chuyên canh rau trong cả nước.
Một cái máy, một người điều khiển một cái máy này thì so với cái máy đặt hạt thì nó tầm khoảng độ 35 đến 40 người cùng một công làm việc.
Cho nên là cái vượt trội thì rất cao.
Thế nhưng mà trong khi đó là cái chi phí cho cái máy thì cũng không quá lớn.
Mua máy thì nó cũng phù hợp, rất rẻ thôi mà chi phí về điện cũng rất rẻ.
Nó chỉ có hơn 100W.
Thế còn một người đàn bà vận hành hay hoặc trẻ con được chứ không cứ gì phải chuyên ngành chuyên môn gì.
Thế mà sử dụng thì như tôi bán cho người đầu tiên đến bây giờ thì nói chung là 4 năm, 5 năm rồi.
Nhưng cũng chỉ vài hỏng vài những cái thứ chi tiết đơn giản bên ngoài.
Chứ còn những cái máy móc là gần như là không hỏng.
Thế cho nên là nó sử dụng nó cũng rất hiệu quả và nó mang lại cho bà con nông dân ta.
Thứ nhất là kịp thời vụ.
Thứ hai là nó giảm cái chi phí thuê công nhân.
Và thứ ba là nó đạt được cái tỷ lệ cây rất cao là vì nó chia hạt đồng đều.
Mỗi cây chỉ có một hạt cho nên cái lượng cây sinh trưởng là nó rất đảm bảo.
Anh Hát cho biết đã bán được trên 200 chiếc máy ra thị trường.
Hiện anh đang tiếp tục nghiên cứu để chế tạo ra một số loại máy mới như.
Máy bỏ khóm, máy trồng ngô và máy thu hoạch khoai tây, cà rốt.
Đây đều là những sản phẩm đơn giản nhưng lại giúp được bà con áp dụng vào thực tế trong việc sản xuất.